Mở đầu là một số tin tức về an ninh trật tự.
Chỉ sau hơn 1 giờ đồng hồ kể từ khi nhận được tin báo.
Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp tài sản trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc khu vực đèo Cả, xã Hòa Xuân Nam, huyện Đông Hòa.
Vào sáng ngày 22 tháng 2, Công an huyện Đông Hòa nhận được tin báo.
Của anh Nguyễn Bá Khánh, chú thành phố Đà Nẵng cho biết.
Trong lúc xe ô tô tải do anh điều khiển bị chết máy trên đèo.
Thì có hai đối tượng lạ mặt đi mô tô bất ngờ xuất hiện.
Sử dụng kim tiêm ma túy còn dính máu để khống chế.
Buộc anh Khánh phải đưa tiền cho chúng.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Đông Hòa đã nhanh chóng.
Bắt giữ hai đối tượng là Trần Thanh Bình và Lê Văn Niên.
Cùng chú huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận để có tiền sử dụng ma túy.
Chúng đã bàn nhau dùng kim tiêm ma túy dính máu.
Đe dọa người đi đường dừng chân trên khu vực đèo Cả để cướp tài sản.
Tại Khánh Hòa vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang.
Đã mở phiên tòa đưa bị cáo Trần Tuấn Kiệt sinh năm 1982.
Trú tại thành phố Nha Trang ra xét xử về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 5 tháng 4 năm 2015.
Bà Đỗ Thị Cúc Hương đến cây rút tiền ATM của ngân hàng Vietcombank.
Để rút tiền. Do không thành thạo các thao tác sử dụng thẻ ATM.
Bà Hương đã nhờ Kiệt đứng gần đó kiểm tra số dư tài khoản.
Sau khi hỏi mật khẩu và giả vờ nhiệt tình giúp đỡ.
Đối tượng này rút thẻ ATM của bà Hương và chạy ra xe máy tăng tốc tẩu thoát.
Sau đó kẻ gian đã rút 5 triệu đồng từ trong tài khoản của bà Hương.
Và từ hình ảnh của camera tại trụ ATM ghi lại.
Vào ngày 6 tháng 4, các trinh sát đã phát hiện bắt giữ Trần Tuấn Kiệt.
Tiếp theo là thông tin về việc khởi tố và bắt giữ các đối tượng trộm cắp.
Tại Hà Tĩnh và Lạng Sơn.
Một đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Vừa bị tổ tuần tra cơ động công an thành phố Hà Tĩnh bắt quả tang.
Quá trình tuần tra trên đường Phan Đình Giót, thành phố Hà Tĩnh.
Tổ tuần tra phát hiện người dân đang hô hoán đuổi theo một nam thanh niên có hành vi đáng ngờ.
Tổ đã lập tức xuống xe và khống chế đối tượng đưa về công an phường Nam Hà để làm rõ.
Tại đây đối tượng khai tên là Nguyễn Văn Thắng, trú tại phường Hồng Sơn, thành phố Vinh.
Lợi dụng chị Lê Thị Hà, chủ quầy thuốc tây tại số 22 Phan Đình Giót, sơ hở.
Lẻn vào mở túi xách lấy trộm 14 triệu 700 ngàn đồng.
Đối tượng Hà Văn Nhơn, chú tại thôn Bản Mạ, xã Đại Đồng, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bị công an huyện Tràng Định khởi tố bị can về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nhơn khai nhận vào ngày 14 tháng 2, tức ngày bảy Tết Nguyên đán.
Hà Văn Nhơn đi qua nhà chị Hiền, thấy nhà khóa cửa, biết không có ai ở nhà nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Nhơn trèo vào nhà bếp rồi đi lên nhà chính lục lọi đồ đạc trong tủ và lấy trộm được 9 triệu đồng.
Số tiền trộm được, Nhân đã chi tiêu cá nhân, còn lại 3 triệu 600 ngàn đồng đối tượng cất giấu tại nhà.
Trong những năm qua, Công an huyện Hướng Hóa thực hiện có hiệu quả 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Trong từng việc làm cụ thể, từ đó đã tạo được niềm tin vững chắc trong quần chúng nhân dân.
Dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.
Thấm nhuần lời dạy của người cũng như thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân trong từng việc làm cụ thể.
Là người làm công tác xây dựng phong trào gần 20 năm qua.
Trung tá Nguyễn Văn Chí luôn khắc ghi lời dạy của người trong công việc cũng như trong tiếp xúc với nhân dân.
Chúng tôi xác định đây là cái lực lượng thường xuyên tiếp xúc với nhân dân và đặc biệt là gặp gỡ tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương ở cơ sở, cho nên luôn luôn xác định cái vai trò trách nhiệm của lực lượng công an là vai trò hàng đầu.
Và xác định cái trách nhiệm học tập 6 điều Bác Hồ dạy đối với lực lượng công an là quan trọng nhất.
Để khi về với dân, tiếp xúc với dân để thể hiện được tác phong đúng lực lượng người cán bộ công an nhân dân.
Từ phong trào này thì nhiều quần chúng nhân dân đã cung cấp cho lực lượng công an nhiều nguồn tin rất quan trọng.
Đặc biệt là phá nhiều cái chuyên án.
Từ cái công tác phong trào thì nhân dân đã cung cấp nhiều nguồn tin, và đặc biệt là thì trong năm chúng tôi cũng rất chú trọng công tác là thi đua khen thưởng, đồng thời là cũng là phát huy được cái sức mạnh toàn bộ hệ thống chính trị trong cái phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Chứng kiến theo dõi những việc làm của Công an huyện Hướng Hóa thực hiện trong suốt thời gian qua, già làng Pạ A Tà luôn thấy rõ tinh thần vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ công an trong từng việc làm cụ thể.
Cán bộ công an về tuyên truyền cho bà con không vi phạm pháp luật, không sử dụng các loại chất nổ, nhất là già làng phải chấp hành nghiêm và tuyên truyền cho bà con thực hiện theo. Nếu phát hiện ai vi phạm thì báo cho công an ngay.
Thực tế, sau thời gian thực hiện cuộc vận động đã tạo ra chuyển biến lớn trên các mặt công tác cho toàn đơn vị.
Trong năm 2015 vừa qua, Công an huyện Hướng Hóa đã điều tra, làm rõ hàng trăm vụ án hình sự, ma túy kinh tế, tổ chức ký hàng nghìn bản cam.
Kết không vi phạm pháp luật. Đây cũng là những yếu tố tạo nên sự thành công trong các mặt công tác của đơn vị.
Và các đơn vị liên quan đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Từ đầu năm 2016 đến nay, trạm kiểm soát tải trọng xe lưu động tỉnh Bắc Giang.
Đã kiểm tra 420 lượt phương tiện, phát hiện 127 trường hợp vi phạm.
Theo trạm kiểm soát tải trọng xe lưu động tỉnh, đơn vị đã tăng cường phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải lập chốt kiểm soát tải trọng xe 24 trên 24 giờ.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Tân Thịnh.
Qua đó đã phát hiện 127 trường hợp vi phạm, trong đó nhắc nhở 87 trường hợp vi phạm.
Lập biên bản xử phạt 40 trường hợp với tổng số tiền hơn 90 triệu đồng, buộc hạ tải 86,2 tấn hàng hóa.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội điều chỉnh tốc độ đường vành đai 3.
Cho phép khai thác từ 80 km trên giờ hiện tại thành 90 km trên giờ kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2020.
Theo đó, đường đôi có giải phân cách giữa xe ô tô con, xe ô tô chở người đến 30 chỗ trừ xe buýt, ô tô tải có trọng tải đến 3,5 tấn.
Sẽ được khai thác với tốc độ tối đa là 90 km trên giờ.
Bên cạnh đó, trong thời gian gần đây, việc ùn tắc tại khu vực đường lên xuống của tuyến đường vành đai 3 rất dễ xảy ra.
Do các xe đi không đúng làn đường phù hợp, không nhường đường.
Để giải quyết phù hợp với tình hình giao thông, tăng năng lực thông hành, giảm nguy cơ ùn tắc.
Tổng cục Đường bộ đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nghiên cứu điều chỉnh vạch.